Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay ngày 30 tháng 1, tức mùng 3 Tết Nguyên đán Đinh Dậu của truyền hình Nhân dân. Mở đầu như thường lệ là phần điểm những tin chính có trong chương trình.
thời sự sáng nay ngày ba mươi tháng một tức mùng ba tết nguyên đán đinh dậu của truyền hình nhân dân mở đầu như thường lệ là phần điểm những tin chính có trong chương trình
Trong phần tin thời sự quốc tế, các sân bay tại Mỹ hỗn loạn sau lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Độc đáo múa rồng lửa trong Tết Nguyên đán.
Vần thơ bất hủ này khiến người ta nhớ đến một chiến công hiển hách lẫy lừng trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta, đại thắng mùa xuân Kỷ Dậu năm 1789.
Theo sử sách ghi lại, những ngày giáp Tết năm Kỷ Dậu, nhân dân Thăng Long và Bắc Hà phải chịu đựng đau thương, tủi nhục vì nạn ngoại xâm.
Quân Thanh do Tôn Sĩ Nghị thống lãnh đã tràn vào chiếm đóng kinh thành với những phán đoán tình hình và công việc chuẩn bị được chủ liệu trước.
chỉ trong vòng ba mươi năm ngày
35 ngày, đại quân do vua Quang Trung chỉ huy đã hoàn tất mọi việc chuẩn bị cho chiến dịch đại phá quân Thanh.
Đúng vào đêm giao thừa Tết Kỷ Dậu, quân Tây Sơn bất ngờ tiến công tiêu diệt đồn tiền tiêu của giặc ở Gián Khẩu, cách Thăng Long gần 90 km.
Và chỉ sau 5 ngày đêm tiến quân thần tốc, đạo quân chủ lực của Quang Trung đã phá tan hệ thống phòng ngự của địch trên hướng đường Thiên Lý tiến về Thăng Long.
Trước hết cái đặc trưng về mặt nghệ thuật quân sự của Quang Trung đấy là bao giờ cũng giữ bí mật đến phút cuối cùng. Đấy, và đấy là một trong những cái yếu tố tạo nên thế mạnh khi mà xung trận. Tức là quân địch hoàn toàn.
Không hay biết gì về cái sự chuẩn bị của quân ta. Và khi mà lâm trận.
Thì cái yếu tố bất ngờ từ cái bí mật nó tạo ra đấy thì cái lực lượng người ta gọi là sức bỏ một nửa thì công được gấp đôi. Đấy thì Quang Trung bao giờ đánh trận nào.
Mờ sáng mùng 5 Tết Kỷ Dậu, đạo quân chủ lực của Quang Trung phối hợp với đạo quân Đô đốc Bảo công phá và tiêu diệt toàn bộ quân địch ở Ngọc Hồi, Đầm Mực.
Đây là vị trí quan trọng nhất của địch trong kế hoạch phòng thủ Thăng Long.
Sự phối hợp giữa hai trận đánh Ngọc Hồi, Đống Đa làm cho Tôn Sĩ Nghị hết sức bất ngờ, choáng váng và lâm vào thế hoàn toàn bất lực, sụp đổ.
Trưa mùng 5 Tết, cả 36 phố phường Thăng Long.
Như bừng lên trong ngày hội chiến thắng.
Tượng đài chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa được dựng ở đây mang một ý nghĩa rất lớn.
Vì thực tế là đại quân của Quang Trung sau khi hạ được đồn Hà Hồi và tiếp tục tiến về đồn Ngọc Hồi.
Và khi tiến về đồn Ngọc Hồi, hạ được đồn Ngọc Hồi.
Đây là bước tiến và cái chiến thắng lịch sử để giải phóng Thăng Long.
Và đánh.
Quân Thanh xâm lược nước ta.
Đây là một buổi tập của các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam về Đại thắng Thăng Long Xuân Kỷ Dậu 1498.
Người anh hùng áo vải Quang Trung Nguyễn Huệ không chỉ là một thiên tài quân sự góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm Kỷ Dậu.
Mà ông còn là một vị vua vô cùng thi vị. Hoàng Lê Nhất Thống Chí ghi lại giai thoại về cành đào từ Thăng Long gửi vào Phú Xuân sau đại thắng quân Thanh.
Thể hiện tình yêu của Quang Trung tới người vợ yêu của mình.
Ngọc Hân Công Chúa.
Đối với vai vị anh hùng áo vải này thì cũng rất là nghiêm khắc và cũng rất là oai phong, rất là tài mưu thao lược rất giỏi.
Nhưng bao giờ cũng thế.
Sau cái việc của nước thì có một cái sự lãng mạn hơn.
Tức là có những cái tình cảm và nó hơi một chút, gọi là nó bay bổng một chút với cái người yêu và cũng là người vợ của mình.
Đó là công chúa Ngọc Hân.
Chỉ trong 5 ngày Tết Kỷ Dậu, quân dân Tây Sơn đã đánh tan hơn 20 vạn quân Thanh xâm lược.
Trong lịch sử giữ nước, dân tộc ta đã từng đánh bại nhiều kẻ thù xâm lược, nhưng chưa từng có một trận chiến nào trong một thời gian ngắn ngủi và thành công vang dội như thế.